Tin quốc tế, trong cuộc họp báo ngày 15 tháng 9, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho rằng.
Mỹ sẽ vượt lằn ranh đỏ và trở thành một bên thực sự trong cuộc xung đột ở Ukraine.
Nếu như Washington quyết định cung cấp tên lửa tầm xa hơn cho Kiev.
Bà Zakharova nhấn mạnh một động thái như vậy sẽ tương đương với việc triển khai các tên lửa tầm trung trên mặt đất tới châu Âu.
Đồng thời cho biết thêm các vũ khí như vậy trước đây đã bị cấm theo hiệp ước các lực lượng hạt nhân tầm trung.
Hiệp ước INF mà Mỹ đã từ bỏ vào năm 2019 dưới thời Tổng thống Donald Trump.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga cũng cho biết trong một kịch bản như vậy.
Nga sẽ phải đưa ra phản ứng thích hợp và có quyền bảo vệ lãnh thổ của mình bằng bất kỳ phương tiện nào có sẵn.
Lầu Năm Góc mới đây đã công bố một gói viện trợ quân sự mới cho Ukraine trị giá 675 triệu đô la Mỹ.
Gói này bao gồm đạn pháo, xe bọc thép và mìn phóng từ xa cùng với các thiết bị khác.